Thưa quý vị, sau hơn một ngày điều tra truy xét, Phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an.
Huyện Bình Chánh đã bắt giữ được Vương Văn Danh, trú tại quận 8, là đối tượng dùng súng và dao.
Xông vào nhà dân để cướp vàng tiền.
Vào tối ngày 26 tháng 6, người dân phát hiện nữ nạn nhân ở trước nhà ấp 5, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Tp hcm kêu cứu, trên người có nhiều vết máu. Công an huyện Bình Chánh đã vào cuộc điều tra truy xét.
Theo nạn nhân, khi đang ở nhà thì bị một đối tượng xông vào rút súng đe dọa ép dao vàng và tiền.
Bị chống trả, tên cướp đã dùng dao tấn công khiến nạn nhân bị thương rồi cướp tài sản.
Đến tối ngày 28 tháng 6, công an đã bắt giữ nghi phạm Vương Văn Danh tại một trung tâm cai nghiện bắt buộc.
Ở Bình Dương, bước đầu Danh thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.